Nay, ngày 13 tháng 4, Bộ Y tế tổ chức buổi gặp mặt báo chí để cung cấp thông tin liên quan đến việc tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi. Tham dự buổi gặp mặt có giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo